Huyện Nam Đàn, tỉnh Nghệ An, quê hương của Chủ tịch Hồ Chí Minh, được chính phủ phê duyệt đề án thí điểm.
Xây dựng huyện Nam Đàn trở thành huyện nông thôn mới kiểu mẫu theo hướng phát triển văn hóa gắn với du lịch.
Giai đoạn từ năm 2018 đến năm 2025.
Đây là cơ sở để huyện Nam Đàn tiếp tục triển khai phong trào thi đua, nâng cao chất lượng các tiêu chí nông thôn mới.
Góp phần xây dựng quê Bác ngày càng giàu đẹp hơn.
Ghi nhận sau đây của truyền hình nhân dân tại Nghệ An.
Xuân Kỷ Hợi này, bộ mặt của xã Nam Anh nằm dưới dãy núi Đại Huệ hùng vĩ đã về đích nông thôn mới cách đây hơn một năm.
Ngày càng đổi mới. Ngoài việc xây dựng bồn hoa cây cảnh, chỉnh trang khuôn viên công sở, trạm y tế, các trường học, khu văn hóa thể thao.
Xã Nam Anh còn xây dựng các cụm cột cờ và trồng cây, trồng hoa tôn thêm vẻ đẹp cho thôn xóm.
Về cái lĩnh vực xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu, đặc biệt là xây dựng thực hiện cái đề án.
Xây dựng xóm sáng xanh sạch đẹp thì Đảng bộ, chính quyền Nam Anh đã tập trung chỉ đạo mạnh và lấy cái đơn vị làm điểm để đi từ đó nhân ra diện rộng.
Đến thời điểm hiện nay thì tất cả 9 trên 9 xóm của Nam Anh đã tập trung đi vào xây dựng cái mô hình này.
Đặc biệt trong đó nổi bật thì có 3 đơn vị, xóm 6, xóm 8 và xóm 5.
Hiện nay là 95% hộ gia đình và các tuyến đường trong xóm được nhân dân đầu tư.
Đồ lê, xây dựng bồn hoa, cây cảnh khang trang sạch đẹp. Phong trào xây dựng nông thôn mới kiểu mẫu thực sự đã lan tỏa khắp các xã, thị trấn ở huyện Nam Đàn.
Trong năm qua, toàn huyện Nam Đàn đã làm được 399 km điện đường, 126 km đường hoa, 102 cụm cột cờ cổ động.
2019 thì huyện đang tập trung xây dựng cái kế hoạch để triển khai cái đề án thí điểm.
Xây dựng huyện Nam Đàn là đạt chuẩn.
Nông thôn mới kiểu mẫu vào giai đoạn từ 2018 đến 2025.
Trọng tâm thì vẫn tập trung cao cho thực hiện các cái tiêu chí.
Trong đó là tập trung cho cái phát triển kinh tế để tăng thu nhập.
Thứ hai là xây dựng cái môi trường cảnh quan xanh sạch đẹp, rồi hạ tầng kết nối để nâng cấp tất cả toàn diện các cái lĩnh vực.
Trong toàn huyện để góp phần vào phát triển kinh tế.
Cũng như là gắn với phát triển.
Mạng lưới du lịch theo cái định hướng của Trung ương đã xác định.
Những kết quả ban đầu góp phần xây dựng nông thôn mới của Nam Đàn đã bắt đầu đi vào chiều sâu, bền vững.
Mùa xuân về, hy vọng theo lộ trình, quê hương của Chủ tịch Hồ Chí Minh sẽ sớm đạt được mục tiêu đã đề ra.